Nhằm vinh danh những cá nhân, đơn vị, tổ chức đã có đóng góp xuất sắc trong công tác quy hoạch, phát triển đô thị quốc gia.
Lễ trao giải thưởng Quy hoạch Đô thị Quốc gia lần thứ nhất đã diễn ra tại Hà Nội.
Lễ vinh danh do Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam tổ chức.
Tại buổi lễ, 64 giải thưởng đã được trao cho các kiến trúc sư, nhà quản lý đô thị, doanh nghiệp, nhà thầu xây dựng.
Có những đóng góp xuất sắc trong công tác quy hoạch phát triển đô thị.
Hiện quy hoạch xây dựng đô thị đã thực sự góp phần tạo ra nguồn lực trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cụ thể, kinh tế đô thị góp khoảng 70% GDP cả nước.
Các chỉ số thu ngân sách của các vùng tỉnh và các đô thị lớn cho thấy tăng trưởng kinh tế ở khu vực đô thị đã đạt trung bình từ 12 đến.
Cao gấp 1,2 đến 1,5 lần so với mặt bằng chung trong cả nước.
Với tôn chỉ sáng tạo không ngừng để gia tăng giá trị cho xã hội và cộng đồng.
Ở hạng mục các công trình đã đầu tư xây dựng, đại diện tập đoàn GFS đã được vinh danh với dự án trung cư Five Star Kim Giang.
Được thiết kế theo phong cách Singapore với các công trình dịch vụ tiện ích hiện đại phục vụ cuộc sống.